Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng lớn tới việc đi lại của các nhà đầu tư.
Cũng như các quyết định đầu tư mới và mở rộng quy mô dự án.
Khiến cho việc thu hút FDI của Việt Nam giảm mạnh.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều điểm sáng đã giúp việc thu hút FDI sớm tìm lại được cơ hội vàng.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã cơ bản đẩy lùi được dịch COVID-19.
Bảo đảm an toàn cho người dân.
Theo các chuyên gia kinh tế đánh giá, việc khống chế thành công dịch COVID-19.
Sẽ là điểm mạnh trong thế và lực kéo nguồn vốn ngoại vào Việt Nam trong thời gian tới.
Bắc Ninh là một trong những tỉnh có nguồn thu FDI thuộc top đầu của Việt Nam.
Nguồn vốn FDI đóng góp gần 50% nguồn thu ngân sách cho tỉnh này.
Đây là kết quả của cơ chế đồng hành giúp nhà đầu tư trong nước cũng được tham gia.
Vào chuỗi giá trị, tạo ra suất đầu tư cao và cân bằng cho nền kinh tế.
Đặc biệt kịp thời hỗ trợ các doanh nghiệp nằm trong chuỗi dịch vụ.
Để vượt qua khó khăn dịch bệnh đã tạo ra lực hút cho nguồn lực đầu tư vào địa phương này.
Bắc Ninh cùng đồng hành với doanh nghiệp đã hỗ trợ cho chúng tôi là cái môi trường kinh doanh.
Một cách thuận lợi nhất, ví dụ như là tạo cái cơ chế về mặt bằng kinh doanh.
Hỗ trợ về chính sách ưu đãi vốn vay cũng như là cái lãi suất cho vay.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp có đà để tái khởi động lại sản xuất kinh doanh.
Cũng như là mở rộng sản xuất kinh doanh trong thời kỳ Covid.
Việc tạo ra môi trường cạnh tranh bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Đã giúp cho dòng vốn FDI về với nhiều địa phương từ các doanh nghiệp uy tín.
Góp phần tạo ra chuỗi giá trị từ việc dịch chuyển môi trường đầu tư.
Của các tập đoàn lớn tới Việt Nam trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ thực hiện hợp tác với các doanh nghiệp tiềm năng tại Việt Nam.
Cùng các đối tác sẽ phát triển, khai thác thị trường mới.
Từ đó xây dựng một hệ thống chuỗi cung ứng bền vững.
Tuy nhiên thực.
Tế cho thấy để thu hút FDI.
Nhiều địa phương đã tạo thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Đến mức vượt khỏi khung pháp lý.
Vì vậy, để thu hút nguồn vốn này một cách bền vững hiệu quả.
Cần phải sàng lọc lựa chọn dự án đầu tư công nghệ cao.
và không chấp nhận đánh đổi những giá trị bền vững.
Thu hút đầu tư có chọn lọc.
Những cái dự án mà thu hút có cái giá trị gia tăng cao.
Có tính lan tỏa và có cái ứng dụng công nghệ cao.
Để hướng tới cái việc bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Chúng ta có rà soát để tránh sự chồng chéo.
Pháp luật để làm sao mà luật pháp nó đi vào cuộc sống.
Một cách thuận lợi, bảo đảm tính thực thi.
Cam kết trong thực hiện đầu tư đã trở thành điều kiện tiên quyết.
Hướng đến nguồn vốn FDI cao hơn, chất lượng hơn.
Là tiền đề quan trọng nâng cao hiệu quả môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Thưa quý vị, nghị quyết số 50 ngày 20 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Về định hướng hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài.
Đến năm 2030 đã nêu rõ kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài phát triển nhanh.
Và có hiệu quả, trở thành bộ phận quan trọng của nền kinh tế.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Việc xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách, chủ động hợp tác có chọn lọc.
Lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và bảo vệ môi trường.
Là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Như vậy có thể thấy việc sàng lọc và cam kết của nhà đầu tư.
Là điều kiện quan trọng số 1 cho việc thu hút nguồn vốn này.
Một cách hiệu quả và bền vững.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Đình Xuân.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Bắc Ninh.
Về câu chuyện thực tế và kinh nghiệm trong thu hút đầu tư của địa phương này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Bắc Ninh là một trong những tỉnh nằm trong top đầu về thu hút dòng vốn FDI.
Vậy thì ông cho biết là những cái cơ chế chính sách nào?
Để có thể giúp cho Bắc Ninh có được một cái dòng vốn rất là quan trọng này cho sự phát triển của tỉnh?

Thì tôi nghĩ nó sẽ thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội để cho nó gỡ khó trong cái đại dịch Covid vừa rồi.
Thì chúng tôi cũng đã yêu cầu có những cái cam kết của doanh nghiệp.
Làm thế nào để cho coi như các doanh nghiệp ở trong nước và các tập đoàn trong nước.
Đóng góp được cái chuỗi giá trị sản phẩm vào doanh nghiệp FDI.
Mà cái này là cái tiêu chí phải nói rất quan trọng.
Để chúng ta có thể tạo một cái sức bật mới.
Ngoài cái cung cấp những sản phẩm dịch vụ cho doanh nghiệp FDI tại địa bàn của Việt Nam.
Thì đồng thời chuẩn bị cho một cái tâm thế mới.
Cho những doanh nghiệp ấy có thể xuất khẩu.
Để làm chuỗi cung ứng cho các tập đoàn ở nước ngoài.
Là một tỉnh mà đã thu hút được nhiều cái nguồn lực đầu tư từ rất là nhiều những dòng vốn khác nhau.
Tỉnh Bắc Ninh sẽ có những cơ chế chính sách nào trong việc lựa chọn đầu tư trong thời gian tới đây?
Để đảm bảo cho sự phát triển bền vững và hiệu quả thưa ông?
Chúng tôi sẽ phải lựa chọn những ngành.
Nghề phù hợp và một cái nữa là phải bảo đảm cái môi trường.
Chúng tôi không phải thu hút bằng mọi giá nữa.
Mà lúc này tôi phải chọn lựa làm thế nào để nó vừa cái động lực phát triển của các doanh nghiệp FDI cũ.
Đồng thời doanh nghiệp FDI mới cũng thúc đẩy sự phát triển kinh tế của tỉnh.
Người dân của tỉnh được hưởng lợi từ cái thu hút FDI.
Thì tôi nghĩ cái đó mới là đem lại cái nguồn lớn được.
Và trong cái đó thì chúng tôi cũng sẽ kết hợp bàn cách làm.

Xúc tiến để FDI, các doanh nghiệp FDI sẽ bắt tay với các tập đoàn cũng như doanh nghiệp Việt Nam.
Làm ra chung một cái mục tiêu chung.
Đó là xây dựng Bắc Ninh phát triển và đặc biệt là trong đóng góp lớn vào cái thu ngân sách.
Cũng như tỷ trọng công nghiệp cũng như tỷ trọng kinh tế của Việt Nam.
và một lần nữa xin cảm ơn ông đã trở lại phỏng vấn của truyền hình nhân dân